Huyết của người nghệ sĩ. Em lựa chọn đến với thầy Trần Lực và Lực Team để gọi là được thỏa sức sáng tạo của mình. Thầy cho bọn em có một không gian sáng tạo và có được phép đặt cái tôi cá nhân của mình lên nhân vật.
Và thực sự để đi theo phương pháp biểu hiện ước lệ này rất là vất vả và khó khăn.
Bọn em phải rèn luyện về hình thể, rèn luyện cường độ cao đấy ạ.
Bọn em được học về cơ bản xiếc trong vòng 3 tháng.
Và em nhớ là những cái ngày đầu tiên khi mà bọn em học bắt đầu ép dẻo, đau đớn vô cùng.
Tất cả chỉ có khóc và la hét.
Làm việc để tập luyện những cái bộ môn như ví dụ như là xiếc, thanh nhạc và kể cả rèn luyện hình thể.
Thực sự rất là khó khăn.
Nhưng mà trong một môi trường mà khiến cho mình cảm thấy hào hứng và hứng khởi.
Thì những cái khó khăn đấy nó chưa là gì.
Và sắp tới thì sẽ còn rất nhiều thứ khó khăn đang đón chờ bọn em.
Để bọn em có thể làm tốt công việc của mình.
Cơn ghen của Lọ Lem sử dụng phương pháp ước lệ của sân khấu.
Sân khấu mở ra những bối cảnh tối giản về hình thức bài trí, đạo cụ.
Và đòi hỏi sự sắc bén tối đa trong biểu hiện của nghệ sĩ.
Một phong cách, giọng điệu hoàn toàn mới.
Một cách thể hiện bài trí cực kỳ tối giản.
Những lời thoại hóm hỉnh sâu cay.
Tất cả làm nên sự thành công cho vở diễn.
Và mở ra một tương lai cho loại hình kịch nói mới của Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn.
Chương trình đêm nhạc từ thiện Vòng tay nhân ái.
Đã thu hút sự quan tâm của đông đảo khán giả thủ đô.
Trong những ngày cuối tuần vừa qua.
Khán giả đến với chương trình hơn cả ước mong được gặp gỡ, giao lưu.
Và thưởng thức những giọng ca mà họ yêu thích.
Đó còn là mong muốn chung tay chia sẻ khó khăn với những mảnh đời bất hạnh.
chính vì thế chương trình đã tạo ra một bộ phim
Tạo được hiệu ứng lan tỏa trong cộng đồng.
Mỗi con người là một số phận, một hoàn cảnh.
Trong sự phát triển không ngừng của xã hội hiện nay.
Cuộc sống đã được cải thiện hơn cả về vật chất và tinh thần.
Nhưng vẫn còn nhiều người cơm chưa đủ ăn, áo chưa đủ mặc.
Vẫn còn những bệnh nhân nghèo không đủ tiền đóng viện phí phải nằm chờ.
Nhiều người tàn tật không kiếm ra được miếng ăn, áo mặc.
Vẫn còn những con người không đủ sức chống chọi.
Với những thử thách khắc nghiệt của cuộc sống.
Hạnh phúc là khi ta bằng lòng với những gì mình đang có.
Và sống là phải biết cho đi, biết yêu thương, biết chia sẻ.
Không nằm ngoài tinh thần nhân văn ấy.
Câu lạc bộ nghệ sĩ sân khấu phối hợp với một số đơn vị.
Đã tổ chức đêm nhạc từ thiện Vòng tay nhân ái.
Tại nhà thi đấu Gia Lâm, Hà Nội.
Với mục đích là loan tả những cái tình cảm, những cái tinh thần.
Để kêu gọi tới những tấm lòng, những nhà tài trợ, những nhà hảo tâm.
Và những người thiện nguyện để mang những cái tâm nguyện đó.
Để lan tỏa đến tất cả mọi người.
Và cùng chung nhau chia sẻ lá lành đùm lá rách.
Lá rách ít thì đùm lá rách nhiều.
Với một cái tinh thần như vậy nên chúng tôi tổ chức lên.
Chương trình này.
Chương trình có sự tham gia của nhiều ca sĩ.
Được công chúng yêu mến như ca sĩ Phi Nhung, ca sĩ Quang Hà, ca sĩ Ngọc Sơn.
Trong khoảng 3 tiếng diễn ra chương trình.
Các nghệ sĩ đã cháy hết mình trên sân khấu.
Để mang đến cho người xem một đêm nghệ thuật đầy ý nghĩa.
Ngày hôm nay thì với chương trình Vòng tay nhân ái.
Thì bản thân Hà cảm thấy là.

Vì ngày hôm nay Hà đã được mang lời ca tiếng hát.
Để mà phục cho khán giả.
Đặc biệt là được tham gia một chương trình rất là ý nghĩa.
Mang cái sức mạnh của mình để mà phục vụ cho khán giả.
Và góp một chút ít sức lực của mình.
Để mà làm nên một cái chương trình thật là hay.
Và Hà nghĩ rằng là rất là ý nghĩa đối với bản thân Hà.
Không chỉ có sự tham dự của những nghệ sĩ nổi tiếng.
Chương trình còn có sự góp mặt của chính những người con của mảnh đất miền Trung.
Bằng tình yêu dành cho quê hương đất mẹ.
Bằng nhiệt huyết của người ca sĩ.
Những lời ca tiếng hát cứ thế ngân lên.
Như một sự tri ân với đất mẹ anh hùng.
Nhưng cũng đầy gian khó.
Sự chung tay xoa dịu những đớn đau bất hạnh.
Với những mảnh đời còn lắm gian truân.

Người con của quê hương miền Trung.
Vì vậy mà khi nhận được lời mời tham gia chương trình nghệ thuật Vòng tay nhân ái.
Em cũng rất là cảm xúc.
Và với tấm lòng của một người con quê hương thì luôn luôn hướng về quê hương của mình.
Và đặc biệt chương trình này sẽ dùng số tiền.
Tất cả tổng số tiền của chương trình sẽ ủng hộ cho những cái hoàn cảnh khó khăn.
Rồi những đồng bào mà gặp thiên tai.

Rất là cũng với tấm lòng của mình.
Thì em mong rằng cái lời ca tiếng hát của em cũng đến với mọi người.
Và mong rằng chương trình sẽ thành công.
Và quyên góp thật nhiều những tấm lòng rồi.
Để đến với tất cả các bà con.
Đến với đêm nhạc Vòng tay nhân ái.
Khán giả được thưởng thức nhiều thể loại âm nhạc.
Khi là những ca từ da diết của những ca khúc nhạc trữ tình.
Khi thì da diết với những khúc ca.

Khi thì sôi nổi cuồng nhiệt với những tình khúc nhạc trẻ.
Tất cả tạo nên một đêm diễn ấn tượng.
Nó không chỉ làm thỏa mãn nhu cầu thưởng thức nghệ thuật của công chúng.
Mà là cơ hội để chính mọi người được chia sẻ khó khăn với đồng bào của mình.
Tôi cũng chỉ là một trong những bộ phận rất là nhỏ.
Muốn đến góp phần một chút cái tấm lòng của mình thôi.
Để gọi là chung tay giúp sức cho đồng bào miền Trung.
Tôi thấy cái chương trình này nó rất là hay.
Và làm cho chúng tôi đến đây rất là xúc động.
Để cho những cái tấm lòng của bọn chị.
Dù rất là nhỏ nhoi thôi.
Sẽ đến được tận tay những hoàn cảnh thật là vất vả và nghèo khó.
Theo chia sẻ của ban tổ chức.
Toàn bộ số tiền thu được từ việc bán vé.
Sẽ được trao tận tay cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đang cần sự giúp đỡ.
Chính điều này làm cho chương trình trở thành cầu nối.
Để nối vòng tay yêu thương.
Nhân lên tinh thần tương thân tương ái trong cộng đồng.
Và mở ra những cơ hội để những nghệ sĩ.
Tiếp tục được khẳng định mình.
Được cống hiến cho nghệ thuật.
Một nền nghệ thuật vị nhân sinh.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.